Hàng năm cứ mỗi vụ vải thiều, có rất nhiều thương lái người nước ngoài, đặc biệt là người Trung Quốc đến Việt Nam để giao thương và mua bán.
Tuy nhiên, niên vụ 2020, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, thì việc vừa đẩy mạnh tiêu thụ vải thiều cho người dân, vừa bảo đảm quy định phòng dịch được đặc biệt quan tâm.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ, tỉnh Bắc Giang và chính quyền huyện Lục Ngạn đã sẵn sàng phương án để đón các thương nhân người nước ngoài đến tiêu thụ vải cho nông dân.
Hiện đang trong cao điểm của việc thu hoạch vải sớm tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang. Các tuyến đường dẫn vào huyện đã tấp nập người mua, người bán.
Năm nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, thương nhân Trung Quốc sang Việt Nam ít hơn và muộn hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên, việc mua bán vải vẫn được diễn ra qua trung gian phía nước bạn và các thương lái tại Việt Nam.
Năm nay cái dịch Covid nó cứ gây ảnh hưởng rất nhiều cho.
việc trung quốc sang việt nam
Trung Quốc sang Việt Nam là rất khó khăn, cho nên là bây giờ chúng tôi tự mua đấy.
Trung Quốc bảo sang thì chúng tôi mua, mua xong là chuyển sang bên Trung Quốc.
Thanh toán thì Trung Quốc thì chúng tôi bên này vẫn có người trung gian, họ chuyển tiền sang là báo là chúng tôi cân hàng.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý cho phép 309 thương nhân Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam và đến thu mua vải thiều tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Nhưng phải bảo đảm quy định cách ly phòng dịch covid mười chín.
Hiện tỉnh Bắc Giang nói chung và huyện Lục Ngạn nói riêng đã sẵn sàng phương án để đón các thương nhân đến tiêu thụ vải cho nông dân.
Dự kiến, thương lái đến tỉnh Bắc Giang thu mua vải thiều sẽ được bố trí nhập cảnh vào Việt Nam bằng đường bộ tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Xác định thị trường xuất khẩu truyền thống đó là thị trường Trung Quốc.
Do vậy mà huyện cũng đã có đề xuất với các cấp có thẩm quyền để tổ chức mời các thương nhân Trung Quốc sang để thực hiện cái quy trình cách ly trước khi.
Và hiện nay thì cũng đã có một số thương nhân sang thực hiện đúng quy trình cách ly.
Để thuận tiện cho việc đưa đón, quản lý, theo dõi sức khỏe khi đến địa điểm cách ly.
Ubnd huyện đã giao lực lượng công an huyện bố trí xe đưa đón doanh nhân từ cửa khẩu về với sự hỗ trợ của nhân viên y tế.
Phiên dịch giúp thương nhân thực hiện nghiêm túc quy định phòng chống dịch.